Theo hãng tin AFP của Pháp, quân đội Nga vào ngày hôm nay đã tiến vào thành phố Sikhon ở miền nam của Ukraine sau 2 ngày bao vây thành phố này.
Ngoài ra, một nguồn tin của Nga cũng cho biết quân đội nước này đã kiểm soát Berdyansk, cả hai thành phố này đều gần bán đảo Crimea.
Thị trưởng Siangkhon đã công bố thông tin trên tài khoản cá nhân Facebook về việc quân đội Nga đang tiến vào thành phố và đang thiết lập các trạm kiểm tra tại khu vực ngoại ô.
Ông kêu gọi người dân không rời nhà trong thời gian thực hiện lệnh giới nghiêm.
Trong khi đó, một nguồn tin ngoại giao cho biết toàn bộ nhân viên của phái bộ đặc biệt thuộc Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE.
Vốn có nhiệm vụ giám sát các vi phạm lệnh ngừng bắn giữa Kiev và lực lượng đòi độc lập ở miền đông Ukraine, sẽ rời khỏi khu vực này trong ngày hôm nay.